Nhận lời mời của Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân.
Có chuyến thăm chính thức Vương quốc Thái Lan từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 8 năm 2015.
Đúng 17 giờ chiều 17 tháng 8 theo giờ địa phương, cùng múi giờ với Việt Nam, lễ đón chính thức Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam đã diễn ra long trọng tại tòa nhà chính phủ Thái Lan.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Thái Lan Prayut Chan o cha.
Ngay sau lễ đón, hai thủ tướng đã tiến hành hội đàm.
Đây là chuyến thăm chính thức Thái Lan lần đầu tiên của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trên cương vị Thủ tướng Chính phủ.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan.
Tiếp tục được củng cố và ngày càng phát triển tốt đẹp.
Trong ASEAN, Thái Lan là đối tác thương mại lớn thứ nhất của Việt Nam và Việt Nam là đối tác xuất khẩu lớn thứ hai của Thái Lan.
Với tổng kim ngạch thương mại hai chiều năm 2016 đạt 12.
Riêng nửa đầu năm nay, tổng kim ngạch thương mại hai chiều đã đạt gần 7 tỷ đô la Mỹ, tăng trên 22% so với cùng kỳ năm ngoái.
Hai bên cũng đã tổ chức thành công cơ chế họp Ủy ban hỗn hợp thương mại Việt Nam Thái Lan vào tháng 7 năm 2000.
Hai bên đặt mục tiêu đưa kim ngạch thương mại hai chiều đạt 20 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Thái Lan hiện là quốc gia đứng thứ 10 trên 116 quốc gia và vùng lãnh thổ có đầu tư tại Việt Nam.
Với 458 dự án đầu tư trực tiếp còn hiệu.
Tổng vốn đăng ký đạt gần 8,2 tỷ đô la Mỹ, chủ yếu trong lĩnh vực công nghiệp chế biến, chế tạo.
Hai bên còn đẩy mạnh hợp tác trong các lĩnh vực lao động và đang hoàn thiện các thủ tục hợp tác với mong muốn.
Trong năm 2017 đưa lao động Việt Nam sang làm việc tại Thái Lan.
Quan hệ song phương hiện đã tiến lên một bình diện mới với các nội hàm chiến lược và kinh tế sâu sắc hơn.
Và chuyến thăm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc là cơ hội để hai nước làm cho quan hệ song phương thêm khăng khít.